Phát triển nhà ở thành phố Hồ Chí Minh đã giải ngân hơn 300 tỷ đồng cho các đối.
Tượng có thu nhập thấp vay để tạo lập nhà ở, vượt 3,39% so với kế hoạch và tăng hơn 93% so với năm ngoái. Từ năm 2005 đến cuối năm 2019, Quỹ Phát triển Nhà ở của Thành phố Hồ Chí Minh đã giải ngân cho 4.600 căn hộ, công chức, viên chức.
Chiến sĩ của thành phố vay tạo lập nhà ở với tổng số tiền khoảng 1.960 tỷ đồng.
Năm 2020, Quỹ Phát triển Nhà ở Tp hcm sẽ cho người thu nhập thấp vay tạo lập nhà ở với số vốn là 360 tỷ đồng.
Tăng hơn 18% so với năm 2019.
Để thực hiện được chỉ tiêu đặt ra, Quỹ phát triển nhà ở tp hcm sẽ tiếp tục đẩy mạnh các chương trình quảng bá.
Và giải ngân đối với các hoạt động cho vay, đồng thời thường xuyên liên hệ, đôn đốc và tạo mọi điều kiện thuận lợi.
Cho những khách hàng đã được chấp thuận cho vay tích cực tìm mua nhà ở để giải ngân số tiền vay.
Đồng thời tăng mức cho vay từ 500 triệu đồng một hồ sơ lên 900 triệu đồng một hồ sơ, thời hạn cho vay tối đa là 20 năm.
Khắc phục sự cố bục đường ống dẫn dầu tại công ty xi măng Chinfon Hải Phòng.
Mưa lớn gây ngập úng nhiều nơi tại tỉnh Cà Mau.
Thưa quý vị, ngày 11 tháng 11, trong lúc ngang qua cầu vượt tỉnh lộ 10B, người dân đã phát hiện một nam thanh niên rơi từ độ cao 5 m.
Từ trên cầu vượt xuống mặt đường quốc lộ 1. Công an quận Bình Tân, tp Hồ Chí Minh hiện đang khám nghiệm hiện trường để điều tra làm rõ.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, nạn nhân nhanh chóng được đưa lên xe, chở gấp vào bệnh viện cấp cứu.
Nhận tin báo, Công an quận Bình Tân có mặt khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân.
Bước đầu ghi nhận tại hiện trường, trên cầu vượt tỉnh lộ 10B, vị trí nạn nhân rơi xuống, có một xe máy biển số 59N2 593.
Kiểm tra trong ba lô này, cơ quan chức năng thu giữ một số giấy tờ, trong đó có một thẻ căn cước công dân.
Và một thẻ sinh viên mang tên Trương Trần Trung, sinh năm 2000, ngụ tại huyện Bình Chánh, tp Hcm.
Tại thành phố Hải Phòng, công ty xi măng Chin Phong vừa xảy ra sự cố vỡ đường ống dẫn dầu khiến khoảng 7 khối dầu bị tràn ra.
Trong đó có khoảng 5 khối dầu tràn trong khu vực của công ty, còn hai khối dầu còn lại tràn ra ngoài môi trường.
Trước đó vào khoảng 3 giờ ngày 10 tháng 11, tổ cán bộ kỹ thuật phụ trách kíp sản xuất của công ty phát hiện hệ thống bơm dầu bị sụt giảm áp.
Phát hiện đường dẫn dầu để xấy lò sản xuất số 1 bị bục.
Tại thời điểm phát hiện sự cố có khoảng 7 mét.
Khối dầu chảy ra hệ thống thoát nước của công ty, tràn ra sông thải.
Ngay sau khi xảy ra sự cố, công ty đã nhanh chóng thông báo phối hợp với Trung tâm ứng phó sự cố môi trường Việt Nam.
Triển khai các giải pháp thu gom lượng dầu tràn trên mặt sông, làm sạch môi trường.
Đến chiều tối 11 tháng 11, mặt sông cơ bản không còn vết dầu loang.
Trong ngày 12 tháng 11, Trung tâm ứng phó sự cố môi trường Việt Nam tiếp tục thu gom toàn bộ lượng dầu tràn trên mặt sông.
Tiến tới thu gom lượng dầu bám trên đất, công trình và cầu cảng. Cái dự án này chúng.
Tôi có ký hợp đồng với trung tâm xử lý sự cố môi trường Việt Nam, cho nên là ngay sau đó thì đã thông báo cho họ và họ đã đưa người thiết bị xuống giải quyết. Chúng tôi cùng với công ty SOS đang thực hiện giải quyết. Thì theo phương án thì là sẽ đợi thủy triều lên và rút đi thì chúng tôi sẽ làm sạch cỏ khu vực ấy, và nếu những vùng đất nào mà có còn váng thì chúng tôi sẽ đào cái đất đó đi và thu hồi lại toàn bộ.

trong ngày mười hai tháng mười một trung tâm ứng phó sự cố môi trường việt nam tiếp tục thu gom toàn bộ lượng dầu tràn trên mặt sông

trong ngày mười hai tháng mười một trung tâm ứng phó sự cố môi trường việt nam tiếp tục thu gom toàn bộ lượng dầu tràn trên mặt sông

tiến tới thu gom lượng dầu tràn trên mặt sông công trình và cầu cảng

tiến tới thu gom toàn bộ lượng dầu tràn trên mặt sông công trình và cầu cảng

trung tâm quản lý giao thông công cộng tp hcm vừa triển khai rộng rãi ứng dụng tìm chuyến đi xe buýt trên điện thoại di động
Thành phố Hồ Chí Minh vừa triển khai rộng rãi ứng dụng tìm chuyến đi xe buýt trên điện thoại di động. Hành khách sử dụng điện thoại thông minh có thể cài đặt miễn phí ứng dụng có tên gọi Nào Ta Cùng Buýt.
Trên hệ điều hành iOS và MyTrends trên hệ điều hành Android.
Ứng dụng giúp xác định nhanh các trạm xe buýt và các tuyến xe buýt đang hoạt động ở gần nhất.
Để hành khách có thể tra cứu, di chuyển.
Qua đây người dùng có thể tương tác.
Góp ý hay phản ánh trực tiếp các vấn đề liên quan xe buýt với Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm đang phát động mỗi cán bộ, công chức, viên chức, người lao động.
Sử dụng xe buýt ít nhất 2 lượt một tuần để tạo thói quen đi lại bằng phương tiện giao thông công cộng.
Thưa quý vị, tại tỉnh Sóc Trăng, giải đua ghe ngo lần thứ tư khu vực đồng bằng sông Cửu Long năm 2000.
Trên dòng sông Maspero.
Thành phố Sóc Trăng đã thu hút hàng chục ngàn du khách và người dân địa phương đến tham gia cổ vũ.
Đội ghe ngo tham gia tranh tài ở các cự ly đua 1.200 m đối với ghe ngo nam và 1.000 m đối với ghe ngo nữ.
Vào trận chung kết, ghe Càng Long Trà Vinh đã để đội ghe Pong Tức Chắc, huyện Thạnh Trị, tỉnh Sóc Trăng.
Về đích chỉ cách gang tấc, đành chấp nhận ngôi á quân.
Giải ba thuộc về đội ghe ông Kho, Thạnh Trị, Sóc Trăng và giải tư thuộc về đội ghe ngo Potisat Tharam, phường 7, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Trong trận chung kết, đội ghe ngo nữ Tum Núp Châu Thành Sóc Trăng giành chức vô địch ghe ngo nữ năm 2000.
Đội ghe ngo nữ ngã năm Sóc Trăng hạng nhì, đội Xà Phiên Hậu Giang xếp hạng 3 và đội ghe nữ Costum tỉnh Bạc Liêu ở vị trí thứ tư.
Thưa quý vị, sau các ngày luyện quân và thông qua hai buổi đá tập nội bộ giữa đội tuyển quốc gia và đội tuyển U22 quốc gia.
Huấn luyện viên Park Hang-seo đã đưa ra quyết định đầu tiên về mặt nhân sự của đội tuyển quốc gia.
Chuẩn bị đón tiếp đội khách các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất tại vòng loại World Cup 2022 khu vực châu Á.
Theo đó, nhà cầm quân người Hàn Quốc đã quyết định nói lời chia tay với năm học trò bao gồm Ngô Hoàng Thịnh, Phạm Xuân Mạnh.
Ngân Văn Đại, Nguyễn Việt Phong và Trần Văn Kiên.
Để bảo đảm tốt sức cạnh tranh cho đội tuyển, phục vụ cho trận đấu gặp UAE và Thái Lan tại vòng loại World Cup 2022.
Huấn luyện viên Park Hang-seo quyết định triệu tập bổ sung 3 cầu thủ xuất sắc của đội tuyển U22 quốc gia.
Lên khoác áo đội tuyển quốc gia, đó là tiền đạo Nguyễn Tiến Linh, Nguyễn Trọng Hùng và tiền vệ Nguyễn Hoàng Đức.
Hôm qua ngày 11 tháng 11, hai cầu thủ đang tập luyện và thi đấu tại châu Âu là Đoàn Văn Hậu và Nguyễn Công Phượng đã hội quân cùng đội tuyển.
Trong phần tin tức quốc tế, IAEA xác nhận Iran đang làm giàu urani tại Fordow. Alibaba đạt doanh thu kỷ lục trong ngày độc thân 11 tháng 11. Thưa quý vị,
Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA vừa xác nhận Iran đã bắt đầu làm giàu urani tại cơ sở ngầm Fordow.
Coi đây là vi phạm mới nhất đối với thỏa thuận hạt nhân đã ký.
Trong một báo cáo quý, IAEA cho biết kho dự trữ urani đã được làm giàu của Iran và mức độ tinh khiết mà nước này tinh chế.
Đang ở mức cao hơn giới hạn đặt ra trong thỏa thuận.
Tehran cũng đang làm giàu urani bằng các máy ly tâm hiện đại hơn tại cơ sở Fordow.
Iran đang từng bước phá vỡ mức hạn chế trong thỏa thuận về các hoạt động hạt nhân nhằm đáp trả việc Mỹ rút khỏi thỏa thuận này.
Từ năm 2018 và tái áp đặt các lệnh trừng phạt đối với Tehran.
Iran khẳng định họ có thể nhanh chóng đảo ngược các vi phạm này nếu Mỹ dỡ bỏ các lệnh trừng phạt.
Từ tháng 5 năm 2019, Iran đã bắt đầu giảm cam kết, đúng một năm sau khi Tổng thống Mỹ Donald Trump tuyên bố đơn phương rút khỏi.
Thỏa thuận hạt nhân lịch sử được ký kết giữa Iran và nhóm P5+1 gồm Mỹ, Anh, Pháp, Nga, Trung Quốc và Đức và tái áp đặt các lệnh trừng phạt Iran.
Liên minh châu Âu EU vừa nhất trí về các biện pháp trừng phạt kinh tế đối với Thổ Nhĩ Kỳ liên quan đến hoạt động thăm dò dầu khí của nước này.
Ở khu vực lãnh thổ tranh chấp ngoài khơi đảo Sip.
EU cho biết quyết định trên sẽ giúp khối này có thể trừng phạt các cá nhân và thực thể của Thổ Nhĩ Kỳ chịu trách nhiệm hoặc liên quan tới hoạt động khoan thăm dò trái phép.
Ở phía đông Địa Trung Hải, trong đó bao gồm các lệnh cấm đi lại và phong tỏa tài sản.
Tuy nhiên, danh sách trừng phạt chưa được công bố.
Trong khi đó, Thổ Nhĩ Kỳ khẳng định chỉ tiến hành hoạt động thăm dò dầu khí tại các vùng biển thuộc thềm lục địa của nước này.
Hoặc các khu vực người Síp gốc Thổ Nhĩ Kỳ có quyền tài phán.
Thổ Nhĩ Kỳ và Cộng hòa Síp hiện cùng tuyên bố chủ quyền đối với các vùng biển xung quanh đảo Síp.
Vốn có trữ lượng khí đốt khổng lồ tại khu vực phía đông Địa Trung Hải.
Tổng thống Evo Morales từ chức, lãnh đạo và quan chức một số nước trong và ngoài khu vực đã lên tiếng chỉ trích lực lượng tạo sức ép.
Gây ra sự kiện như một cuộc đảo chính ở quốc gia Nam Mỹ này.
Tổng thống Mexico López Obrador bày tỏ lấy làm tiếc về những sự kiện cuối tuần qua tại Bolivia.
Còn Ngoại trưởng Mexico Marcelo Ebrard nêu rõ, chính phủ Mexico coi các sự kiện xảy ra vào ngày 10 tháng 11 là một cuộc đảo chính.
Bởi quân đội Bolivia đã ép Tổng thống Morales từ chức, phá vỡ trật tự hiến pháp.
Các đồng minh cánh tả của ông Morales tại các nước Mỹ Latin khác như Venezuela, Cuba và Nicaragua.
Cũng đồng thời lên án cái mà họ cho là một cuộc đảo chính ở Bolivia.
Cùng ngày, Bộ Ngoại giao Tây Ban Nha đã chỉ trích cảnh sát và quân đội Bolivia góp phần dẫn đến hành động từ chức của Tổng thống Morales.
Tây Ban Nha hối thúc tất cả các bên liên quan tránh bạo lực và đảm bảo an toàn cho tất cả người dân.
Trong đó có cựu Tổng thống Morales, người thân và các thành viên trong chính quyền của ông.
Tây Ban Nha cho rằng cách tốt nhất để Bolivia thoát khỏi cuộc khủng hoảng hiện nay là tổ chức các cuộc bầu cử mới.
Sớm càng tốt.
Để khẳng định tầm quan trọng ngày càng tăng của tiềm năng hợp tác kinh tế giữa Ấn Độ và Đông Nam Á.
Ấn Độ đã chủ trì hội nghị kinh doanh cấp cao Ấn Độ ASEAN tại thủ đô New Delhi.
Hội nghị mang tên Đồng hành trong hiện tại và tương lai với mục đích chính là tạo cơ hội để tăng cường.
Quan hệ thương mại và đầu tư giữa Ấn Độ và Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN.
Kết nối doanh nghiệp, quảng bá, giới thiệu sản phẩm và dịch vụ, ký kết thỏa thuận và góp phần giải quyết các rào cản thương mại.
Hội nghị có sự tham dự của các quan chức, nhà hoạch định chính sách Ấn Độ, ASEAN.
Đại diện các tổ chức quốc tế và hàng trăm doanh nghiệp của cả hai bên.
Phía Ấn Độ khẳng định mối quan hệ bền chặt với ASEAN và nhấn mạnh tiềm năng khi hai nền kinh tế kết hợp.
Tạo ra một thị trường gần 2 tỷ dân với tổng GDP đạt hơn 5.000 tỷ đô la Mỹ.
ASEAN đã trở thành một trong những đối tác thương mại lớn nhất của Ấn Độ.
Kim ngạch thương mại hai chiều giữa hai bên đã lên gần 81 tỷ đô la Mỹ trong tài khóa 2015.
Hai bên dự kiến thương mại song phương sẽ đạt 200 tỷ đô la Mỹ vào năm 2022.
Tập đoàn bán lẻ Alibaba của Trung Quốc vừa đưa ra tuyên bố đã đạt con số doanh thu khổng lồ gần 40 tỷ đô la Mỹ.
Trong ngày mua sắm độc thân ngày 11 tháng 11.
Đáng chú ý, đây là năm thứ 11 liên tiếp.
Tập đoàn Alibaba lập kỷ lục doanh thu.
Trong ngày lễ mua sắm hàng năm này.
Ngay sau khi kết thúc ngày mua sắm 11 tháng 11, Alibaba đã công bố mức doanh thu lên tới gần 270 tỷ nhân dân tệ.
Tương đương với hơn 38 tỷ đô la Mỹ.
Theo các số liệu thống kê, trong 90 phút đầu tiên của lễ mua sắm độc thân.
Doanh thu của Alibaba đã đạt mức hơn 16 tỷ đô la Mỹ, tương đương với hơn một nửa doanh thu của ngày lễ này trong năm 2019.
Có khoảng 500 triệu người mua sắm trên thế giới đã truy cập vào các trang bán hàng của Alibaba.
Để tìm kiếm các mặt hàng giảm giá trong dịp lễ mua sắm năm nay.
Trong những năm qua, Ngày độc thân 11 tháng 11 đã trở thành một trong những ngày hội mua sắm lớn nhất trên thế giới.
Sau khi tập đoàn Alibaba khởi xướng biến ngày này thành một sự kiện mua sắm kể từ năm 2004.
Văn hóa hasek, tức là nhậu cùng đồng nghiệp sau giờ tan sở, đã tồn tại khá lâu tại Hàn Quốc.
Thế nhưng xu hướng này đang dần thay đổi khi mà ngày càng nhiều người Hàn Quốc không còn muốn cân bằng giữa công việc và cuộc sống.
Theo cách đi nhậu như vậy nữa.
hasek tức là nhậu cùng đồng nghiệp sau giờ tan sở đã tồn tại khá lâu tại hàn quốc
Trong năm vừa qua, các địa điểm dành cho những cuộc nhậu nhẹt của dân văn phòng tại Hàn Quốc đã giảm sút doanh thu đáng kể.
Cụ thể, trong năm 2018, 1.500 quán karaoke đã phải đóng cửa vì kinh doanh ế ẩm.
Lao động trẻ trong độ tuổi từ 20 đến 30 ít tham gia các cuộc vui sau giờ làm của công ty như các tiền bối của họ.
Năm 2018, một khảo sát trên 695 công nhân của trang web làm việc Saramin chỉ ra rằng.
Có 61% công nhân trong độ tuổi 20 đến 30 tin rằng văn hóa Hansik là điều không cần thiết ở công sở.
Theo khảo sát của năm nay, 64,5% người được hỏi nghĩ rằng Hasik không phải là điều bắt buộc mà nhân viên phải thực hiện.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây là kết thúc.
Thân ái chào.